Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Điểm tựa tương lai của truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị, thông tư thông tuyến khám chữa bệnh bảo hiểm y tế của Bộ Y tế quy định người bệnh có quyền lựa chọn cơ sở khám chữa bệnh chất lượng ngay tại địa phương của mình.
Tuy nhiên, từ nhiều năm nay, người dân tại huyện Quế Võ, Bắc Ninh vẫn còn gặp nhiều khó khăn khi đi khám bệnh bằng bảo hiểm y tế ở tuyến xã.
Mời quý vị theo dõi phóng sự ngay sau đây.
Tại huyện Quế Võ, tỉnh Bắc Ninh, từ nhiều năm nay, 21 xã chưa được triển khai bảo hiểm y tế.
Sở cho trạm y tế thì bác nhân viên của trạm là kiêm nhiệm dược.
Thì đi học dược kiêm nhiệm bây giờ lại nếu bảo hiểm.
Thế lại bảo là.
Phải có dược sĩ mà có chứng chỉ mới cho khám chữa bảo hiểm.
Cái này nó cũng vướng mắc là từ cơ quan nào đấy thì chúng tôi cũng không biết.
Người dân chỉ biết là tuyến trạm y tế xã chỉ biết là không được làm bảo hiểm.
Giữa cái ký kết thống nhất giữa cơ quan, giữa bệnh viện và trung tâm y tế nó vẫn chưa được hợp tác cao.
Đâm ra là cái này thì trạm thì cũng chưa trạm nào làm được.
Toàn huyện Quế Võ năm nay thì là 21 xã thị trấn là đều xã trắng.
So với các huyện khác ở trong tỉnh thì các huyện khác triển khai tương đối tốt, cũng làm hết rồi.
Riêng Quế Võ là chưa được xã nào triển khai cả.
Thì để làm sao để xong ra bảo hiểm cho nó thuận lợi cho tất cả các tuyến, ngay cả những tuyến trên.
21 xã tại Quế Võ thuộc thẩm quyền do Trung tâm Y tế huyện quản lý.
Trung tâm y tế huyện không phải là đơn vị khám chữa bệnh.
Vì vậy, theo thông tư 41 của Bộ Y tế.
Bệnh viện huyện hạng 2 trở thành đầu mối ký hợp đồng khám chữa bệnh bảo hiểm y tế với trung tâm y tế huyện trên địa bàn.
Bệnh viện huyện thực hiện trách nhiệm cung.
Ứng trang thiết bị y tế và một số đầu thuốc bảo hiểm y tế cho xã hoạt động.
Trong năm 2015, 7 xã được triển khai thí điểm khám bệnh bằng bảo hiểm y tế.
Nhưng không thể duy trì vì những vướng mắc trong khâu thanh quyết toán khám chữa bệnh bằng bảo hiểm y tế.
Thực ra là trước năm 2016 thì Quế Võ có triển khai thí điểm 7 xã.
Xã nhưng cũng do trục trặc một số cái chưa thống nhất trong cái thanh quyết toán khám chữa bảo hiểm y tế.
Tại xã, đặc biệt là cái thuốc cấp tại trạm y tế nó thấp.
Đâm ra có khi trong khó khăn có khi chỉ khám 10 15 ngày đã hết thuốc.
Vì thuốc khám bảo hiểm y tế xã theo quy định nó chỉ được 10 đến 20% cái quỹ tiền khám bảo hiểm ngoại trú tại trạm.
Đâm ra nó thấp nên cái trần thuốc nó chỉ được khám thông thường người dân đến khám đông nó chỉ được 10 đến 15 ngày là nó đã bị khó khăn là nó hết thuốc tại trạm.
Tại trạm y tế xã Bằng An, cơ sở vật chất khang trang, nhân lực, trang thiết bị y tế đầy đủ.
Bao lâu nay, một số người dân vẫn đến trạm y tế thăm khám dù biết rằng không được hưởng bảo hiểm y tế.
Tuy là người dân không được hưởng lợi, thế mà bệnh viện trạm xá thì đúng là khang trang.
Nhưng cái chính là nhân dân ở đây thì nó cũng vẫn là phải tập trung ở đây, những trừ những bệnh hiểm nghèo.
Bởi vì người ta tin tưởng là các bác nghiệp vụ chuyên môn của các bác sĩ y sĩ ở đây người ta khám.
Cho nên những các bệnh thông thường hoặc những bệnh không ấy thì các bác sĩ chẩn đoán khá chính xác.
Cho nên là người ta cũng không cần đi tuyên truyền.
Tôi là thường xuyên là cũng ra thăm khám ở trạm y tế xã Vàng An.
Thế thì các bác sĩ rồi là nhìn chung cán bộ công nhân viên ở đây là phục vụ nhân dân rất là tận tình.
Và chú đáo.
Thế kể cả đêm ngày, không kể thời gian.
Thế thì đấy là một cái điều mà y đức mà nhân dân ở đây rất quý.
Sự hài lòng của người dân là minh chứng rõ nhất cho năng lực khám chữa bệnh của y bác sĩ ở bất kỳ tuyến nào.
Thông tư 40 của Bộ Y tế cho phép người dân được lựa chọn cơ sở y tế tại địa phương và được hưởng bảo hiểm y tế.
Tuy nhiên, những vướng mắc.
Về thanh quyết toán bảo hiểm y tế trong nhiều năm qua đã hạn chế quyền lợi của người dân.
Cũng như cơ hội được khám chữa bệnh của y bác sĩ tuyến xã.
Hiện tại, 21 xã chưa có mã đăng ký khám chữa bệnh bảo hiểm y tế.
Chưa có hệ thống công nghệ thông tin giám định bảo hiểm y tế.
Xã chưa có dược sĩ, chưa đủ điều kiện triển khai bảo hiểm y tế.
Chính sách của Đảng, Nhà nước sau này mà có cái sự quan tâm hơn nữa.
Mà thay đổi mà nhân dân được mua bảo hiểm.
Hoặc là hưởng lợi từ ở bệnh viện, tức là từ trạm xá.
Là nơi gần nhất và thuận tiện nhất thì các cô sẽ mua ở đây. Thực ra là lên bầu.
Lên huyện thì cũng sẽ quá tải nhiều.
Còn đâu thống nhất cái thông tư mà triển khai được.
Phê duyệt cho xã làm những cái mảng gì.
Nhất là những khám chữa bệnh để cho người dân tiếp cận được dịch vụ y tế tốt hơn.
Hai nữa là những cái bệnh thông thường, những cái bệnh không truyền nhiễm, bệnh mãn tính.
Ví dụ như cao huyết áp, tiểu đường rồi hen các thứ thì có thể triển khai vào trạm được.
Thì cái này cấp thuốc thì nó giảm tải cho tuyến huyện rất nhiều.
Còn đâu thì trước tiên nó phải dần dần.
Tất cả những cái bệnh về xã làm thì nó cũng dần dần.
Vì trang thiết bị để phục vụ cho cận lâm sàng thì nó ít.
Đâm ra là nó cũng chưa thể triển khai được ngay.
Thì những cái gì mà bàn giao được từ huyện về đến xã mà nó thuận lợi.
Thì cũng nên đưa về thì làm cho nó tốt hơn.
Mà bà con được tiếp cận dịch vụ y tế và cũng đỡ phải đi xa.
Nếu mà tại trạm y tế mà chưa có mã khai bảo hiểm y tế.
Thì không được khám.
Trạm y tế cũng không được khám.
Vì nếu mà khi đăng ký có mã khám thì lúc đó mới có thuốc để cấp cho họ.
Năm xã hiện tại thì vì cái điều kiện của bảo hiểm y tế.
Thì đối với các cái cơ sở khám chữa bệnh bảo hiểm xã thì nó phải có dược sĩ.
Nhưng chúng tôi cũng đã cho đi đào tạo kịp thời.
Và trong từ nay cuối năm thì chúng tôi sẽ các đồng chí ra trường.
Chúng tôi sẽ tiếp tục đăng ký khám bảo hiểm xã hội y tế.
Tại trạm với các bảo hiểm y tế tỉnh.
Theo chủ trương của chính phủ.
Vào tháng 7 tới đây, nhiều địa phương trên cả nước.
Trong đó có Bắc Ninh sẽ đồng loạt triển khai hồ sơ theo dõi sức khỏe điện tử.
Hay còn gọi là mô hình bác sĩ gia đình ở các trạm y tế xã.
Người dân khi đến trạm xá đều được hưởng lợi bảo hiểm y tế.
Đây được coi là giải pháp giảm thiểu chi phí y tế cho người dân.
Tạo sự cân đối về lưu lượng bệnh nhân, năng lực khám chữa bệnh trong hệ thống y tế tuyến xã huyện.
Để thực hiện đề án này, ngành y tế Bắc Ninh đang đẩy nhanh tiến độ giải quyết những vướng mắc cho 21 trạm y tế xã.
Hoàn tất thủ tục hồ sơ bảo hiểm y tế, cung cấp mã đăng ký khám chữa bệnh.
Song song với đó là đào tạo nhân lực kịp thời.
Tại tỉnh Bắc Ninh thì hiện tại khám chữa bệnh bảo hiểm y tế.
tại các trạm y tế xã chúng tôi đã triển khai được chín mươi bảy trạm trên một trăm hai mươi sáu trạm đạt trên chín mươi

Tại huyện Quế Võ thì còn một số trạm nữa là chưa triển khai được khám chữa bệnh bảo hiểm y tế thôi.
Còn lại hầu như tại tỉnh Bắc Ninh là các cái trạm y tế xã là đa phần đã triển khai khám chữa bệnh bảo hiểm y tế.
Và cụ thể tại huyện Quế Võ này thì trong đầu năm thì Sở Y tế cũng đã chỉ đạo rồi.
Và đang phối hợp với Bảo hiểm xã hội tỉnh để cấp các cái mã khám chữa bệnh cho các cái trạm y tế xã.
Chúng tôi đang triển khai, đã làm cái thủ tục hồ sơ với bảo hiểm y tế của tỉnh Bắc Ninh.
Và cơ bản chúng tôi đã làm xong.
16 xã trên 21 xã thị trấn chúng tôi đã làm xong thủ hồ sơ.
Và chờ bảo hiểm y tế cấp mã khám bảo hiểm y tế chúng tôi triển khai.
Tại 16 trạm y tế tại xã.
Và từ khi mà có cái thông tuyến bảo hiểm y tế tại xã.
Thì cái lượng bệnh nhân khám bảo hiểm y tế tại xã nó cũng giảm đi.
Thì bệnh nhân có nhu cầu lên tuyến trên nhiều hơn.
Nhưng mà nếu mà khi mà triển khai cái lập hồ sơ khoản trợ cá nhân.
Và triển khai khám bảo hiểm y tế tại xã.
Tôi tin rằng thì cái lượng bệnh nhân tại trạm y tế xã đến khám.
Ban đầu sẽ tăng lên.
Vì qua đây thì nó cũng thể hiện cái sự lập hồ sơ quản lý sức khỏe cá nhân.
Với lại bảo hiểm y tế thì nó sẽ hai cái nó sẽ logic gắn bó với nhau.
Đặc biệt người dân người ta thấy lợi ích của cái việc lập hồ sơ khám sức khỏe.
Theo dõi toàn diện, liên tục lâu dài.
Những khó khăn trong hoạt động khám chữa bệnh tại tuyến xã ở Bắc Ninh.
Đặt ra vấn đề về việc quản lý bảo hiểm y tế cần minh bạch rõ ràng.
Tạo thuận lợi cho dịch vụ y tế tuyến xã, tránh tình trạng.
Vì không được hưởng lợi bảo hiểm y tế tại đơn vị y tế gần nhà.
Mà người dân phải lên tuyến trên.
Điều này sẽ tạo ra sự mất công bằng, lãng phí hệ thống y tế tuyến dưới.
Những vướng mắc trong quản lý bảo hiểm y tế tại tuyến xã.
Cần được tháo gỡ khẩn trương, nhanh chóng.
Chấm dứt tình trạng bao nhiêu năm qua.
Người dân không được hưởng lợi bảo hiểm y tế khi đi thăm khám.
Điều này càng có ý nghĩa hơn.
Khi chủ trương của chính phủ thiết lập hồ sơ theo dõi sức khỏe điện tử.
Sắp được triển khai trên cả nước.
Chương trình Điểm tựa tương lai đến đây cũng xin được kết thúc.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Kính chào tạm biệt.